Gây nguy hiểm như ví dụ ống hút hoặc là ống xả. Vâng, như vậy theo cơ quan chức năng đánh giá thì rõ ràng đây là một vụ tai nạn hy hữu mà xảy ra tại khu vực bể bơi này.
Và điều này cho thấy là những cái tai nạn ở dưới nước thì luôn là rất là khó lường, đặc biệt với đối tượng là trẻ nhỏ là luôn hiếu động.
Và khi mà cho trẻ em bơi tại bể người lớn như này thì người lớn phải cần đặc biệt lưu ý và để mắt tới trẻ em.
Cái đường ống thì nó lại là bị ở phía ngoài thì nó nhỏ, phía trong thì nó to.
Bởi vì đây là cái bể bơi của người lớn. Thì cái bể bơi của người lớn này thì nếu người lớn mà bơi ở đây và dùng cái tay của người lớn thì không thể nào cho vào cái đường ống này được.
Đấy thì chỉ có tay trẻ em thì mới đưa vào được.
Trong sự việc này, cháu bé đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội giải cứu an toàn.
Sức khỏe cháu bé cũng không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, hiện đang là mùa cao điểm nắng nóng, chính vì vậy, bể bơi hay các môi trường có nước luôn thu hút rất đông người.
Lớn và trẻ em đến đây. Tình trạng đông đúc quá tải cũng đã xảy ra tại nhiều địa điểm.
Điều này rất dễ khiến phát sinh những tình huống mất an toàn. Do vậy, người dân cần lưu ý đến những cảnh báo từ phía cơ quan chức năng để chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn cho bản thân và trẻ nhỏ. Chương trình sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7. Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin.